Hôm nay 22 tháng 5 tại khu di tích Chủ tịch Hồ Chí Minh tại Phủ Chủ tịch, Bộ Biên tập, Tạp chí Cộng sản phối hợp với Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch đã tổ chức hội thảo khoa học với chủ đề Di chúc Hồ Chí Minh, giá trị lịch sử và ý nghĩa định hướng cho cách mạng Việt Nam.
Ban tổ chức hội thảo đã nhận được gần 50 tham luận đầy tâm huyết, trí tuệ, trách nhiệm của các nhà nghiên cứu, các nhà khoa học và các nhà lãnh đạo, quản lý, hoạt động thực tiễn trong cả nước.
Tại hội thảo, các đại biểu đã tập trung phân tích sâu sắc, phong phú hoàn cảnh ra đời và quá trình Chủ tịch Hồ Chí Minh viết di chúc, quá trình công bố và xuất bản tài liệu này của người, phân tích những nội dung cơ bản của di chúc Hồ Chí Minh, làm rõ nhiều nội dung liên quan tới bản di chúc lịch sử và đưa ra những nhận định sâu sắc về giá trị lịch sử và ý nghĩa định hướng cho sự nghiệp cách mạng Việt Nam, việc thực hiện di chúc của Chủ tịch Hồ Chí Minh trong 50 năm qua và hướng đi cho tương lai.
Những tham luận đã góp phần khẳng định nửa thế kỷ đã trôi qua, nhưng những tư tưởng mà Chủ tịch Hồ Chí Minh để lại cho chúng ta trong di chúc vẫn là ngọn đuốc soi đường cho sự nghiệp cách mạng Việt Nam cả hôm nay và trong tương lai.